Một sự nghiệp văn học báo chí có giá trị lớn lao với những tác phẩm đa dạng về thể loại và đặc sắc về phong cách sáng tạo.
Trong kho tàng di sản đồ sộ mà Chủ tịch Hồ Chí Minh để lại, tác phẩm Đạo đức cách mạng được viết vào tháng 12 năm 1900.
Có những bài học về tư tưởng đạo đức cách mạng vẫn vẹn nguyên tính thời sự.
Thể hiện nhãn quan thiên tài của người đối với công tác cán bộ, với sự nghiệp cách mạng.
Nhân kỷ niệm 60 năm ngày tác phẩm này ra đời, Báo Nhân dân và Truyền hình Nhân dân tổ chức chương trình.
Vang mãi lời người về đạo đức cách mạng được phát sóng lúc 20 h thứ Bảy ngày 26 tháng 1 năm 2019 tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Ngay sau đây, Kết nối khán giả sẽ giới thiệu tới quý vị khán giả về nội dung cũng như những hình ảnh hậu trường của chương trình nghệ thuật hết sức đặc sắc này.
Những ngày giáp Tết tiết trời xe lạnh, mọi người vẫn đang tất bật chuẩn bị cho cái Tết cổ truyền.
Thì tại rạp Công Nhân, những nghệ sĩ của Nhà hát kịch Hà Nội lại khẩn trương chuẩn bị, tập dượt cho chương trình mới chuẩn bị ra mắt khán giả.
Với các nghệ sĩ, đây là một chương trình đặc biệt trước khi bước sang năm mới, chương trình về lãnh tụ vĩ đại của dân tộc.
Nhà hát tôi thì hầu như là anh có 3 đoàn, đoàn 1, đoàn 2, đoàn 3.
Thì huy động đợt này là tổng lực anh chị em nghệ sĩ diễn viên của nhà hát để mà tham gia chương trình này.
Lực lượng tham gia vào trên dưới khoảng.
40 người. Thì các nghệ sĩ là chuyên nghiệp của Nhà hát kịch Hà Nội tham gia cái chương trình này.
Thì anh em rất hào hứng và phấn khởi.
Cả cái chương trình này cũng tương đối là dài, mà nếu mà mình không làm nhanh thì cũng không kịp tiến độ.
Cho nên là gần như là anh em là tập 2 buổi, ngày 2 buổi, ít nhất là 2 buổi cho đến 3 buổi.
Mà cũng phải mất, cũng phải tính ra cả tháng giời thì mới xong được chương trình này.
Với bối cảnh sân khấu là núi rừng Việt Bắc, chiếc lán dựng làm nơi họp của bác và các chiến sĩ.
Ghế ngồi là những khúc gỗ, tảng đá bên bếp củi sưởi ấm được thiết kế mộc mạc, dung dị.
Các nghệ sĩ sẽ tái hiện lại những câu chuyện lịch sử thông qua các trường đoạn sân khấu.
Các trường đoạn này sẽ thể hiện lại những bài học quý báu của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong nhận diện và đấu tranh phòng chống chủ nghĩa cá nhân.
Cũng như trong công tác xây dựng Đảng.
Cách thể hiện sân khấu hóa những bài học về tư tưởng, đạo đức cách mạng đối với công tác cán bộ.
Với sự nghiệp cách mạng của người là một nét đổi mới ấn tượng của báo Nhân dân và truyền hình Nhân dân đến với công chúng.
Việc thông qua một hình thức văn hóa nghệ thuật quen thuộc với người dân.
Khiến cho nội dung chương trình gần gũi, bình dị, lại dễ cảm, dễ tiếp thu và hấp dẫn.
Với cái quan điểm đạo diễn của tôi thì khi.
Tôi làm bất kỳ một cái vở gì, nhất là những cái vở về đề tài cách mạng.
Thì cái quan trọng nhất là chúng ta làm sao thổi được cái linh hồn của cái.
Thổi được cái sức sống của tác phẩm và làm thế nào.
Cái tác phẩm ấy nó không chỉ là những cái lời tuyên ngôn.
Không chỉ là những cái lời khô cứng.
Chính vì thế nhưng trong mỗi cái tác phẩm tôi cố gắng làm sao đẩy được vào trong đấy.
Những cái tình cảm giữa tình người với con người, tình.
Và cái tình cảm giữa Bác với lại những người dân.
Giữa Bác với những người cán bộ.
Giữa Bác với lại.
Tất cả đồng bào.
Tôi khai thác ở trong đây, trong những cái tác phẩm này là khai thác.
Ngoài công việc ra, bác thì rất cương quyết trong công việc.
Thế nhưng mà với con người, với đồng bào, với các chiến sĩ thì lại vô cùng thân thương.
Tham gia một chương trình được đầu tư kỹ lưỡng về mặt nội dung.
Với cách thể hiện linh hoạt, thể hiện nội dung tuyên truyền xúc tích.
Truyền cảm như vang mãi lời người về đạo đức cách mạng.
Mỗi nghệ sĩ đều có những ấn tượng, cảm xúc riêng.
Theo bản thân.
Thân mình ấy thì là những cái kịch về về về cách mạng ấy, mà khi khán giả xem ấy thì cái người biểu diễn nghệ thuật.
Cái người truyền đạt để cái người diễn viên muốn hướng đến để cho khán giả xem là cái sự chân thật.
Chân thật, đầu tiên phải có sự chân thật cái trước đã thì người ta mới nhìn vào, người ta mới cảm nhận được.
Chứ mình cảm giác như là.
Không phải đơn thuần là cứ cách mạng là khô khan.
Cứ phải làm bộ đội là khô khan.
Đôi khi trong đời sống của những người chiến sĩ.
Người ta có sự mộc mạc, có sự đơn giản, có sự đơn sơ.
Bình thường ý, cái cách truyền thống là.
Mình hay tìm hiểu lịch sử là thông qua đọc đọc sách báo nhiều.
Thế nhưng mà ở bên kênh Truyền hình Nhân dân và báo Nhân dân lại có một cái.
Gọi là giúp cho người xem tiếp cận được với.
Các cái lịch sử này, rồi sân khấu một cách nó sâu hơn và dễ hiểu hơn, đó là thông qua kịch.
Và mình thấy rằng đây là một cái phương pháp rất là tốt và hữu ích.
Để giúp cho mọi người có thể nắm bắt được cái thông tin mà một cách thiết thực.
Gần gũi và lại mang tính hiệu quả cao.
Dù là các nghệ sĩ có thâm niên lâu năm hay lứa diễn viên trẻ.
Họ đều dành nhiều sự cố gắng tìm tòi, nghiên cứu để thể hiện tốt vai diễn của mình.
Tôi được vinh dự giao nhiệm vụ là thể hiện hình.
Tượng Bác Hồ trong những tiểu phẩm này.
Thì phải nói là cũng căng thẳng đấy.
Tập là một chuyện rồi, nhưng mà về phần lời.
Lời của cái kịch bản này nó rất chắc, không thể nào thêm bớt linh tinh được.
Đấy, cho nên phải đòi hỏi độ chính xác và cách thể hiện làm sao cho dung dị và gần với đời thường.
Mình được phân một vai đồng chí Trần Tử Bình rất là nổi tiếng.
Cho nên là khi mà.
Vai này thì mình cũng phải.
Tất nhiên là đi mình phải đọc, mình phải tìm lại, đọc lại những cái tài liệu lịch sử.
Rồi là mình cố gắng tìm những cái ảnh của đồng chí Trần Tử Bình.
Để xem là nếu có được cái tư liệu nào thì càng tốt để mình xem.
ít nhất là cái phong cách như thế nào cái đầu tóc ra làm sao

Tất nhiên là quần áo thì là phải mặc quần áo cái thời đấy rồi.

Xem phong cách như thế nào, rồi là cách nói chuyện.
Rồi là mình đọc những cái tài liệu còn lại của đồng chí Trần Tử Bình.
Để mình làm sao mình vào vai cho nó chân thật nhất.
Cho nó giống nhất với cái hình ảnh của các đồng chí.
Lần này thì tôi rất là ưng ý với cái ekip làm của các cái diễn viên của Nhà hát kịch Hà Nội.
Anh em làm rất hăng say, rất nhiệt tình và gần như quên mình làm.
Ngày gần như là sáng chiều tối làm ngày 3 buổi.
Làm liên tục trong cái thời gian.
Gian dài để hoàn thành được cái chương trình này.
Thì thực sự là với một cái tấm lòng của tất cả các nghệ sĩ.
Là với một cái tấm lòng rất là thiêng liêng.
Trân trọng và tôn kính cái người cha già của dân tộc.
Thế thì hy vọng là sẽ có một cái bản diễn cũng rất hay.
Rất mới và rất hấp dẫn người xem.
Và chắc chắn là tôi tin chắc rằng cái bản diễn này.
Cũng sẽ có cái phản hồi rất tích cực từ khán giả, từ quần chúng.
Trong chương trình, hình ảnh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Còn được truyền tải tới khán giả qua những phóng sự ngắn.
Những ca khúc đặc sắc do các nghệ sĩ nhà hát nghệ thuật đương đại Việt Nam thể hiện.
Những trường đoạn kịch xuyên suốt toàn chương trình.
Và được liên kết với nhau qua các phóng sự và ca khúc đặc sắc.
Tạo nên một dấu ấn riêng biệt cho chương trình Vang mãi lời người về đạo đức cách mạng.
Chương trình sẽ mang tới cho khán giả một bữa tiệc nghệ thuật đầy ấn tượng.
Và những bài học về tư tưởng, đạo đức cách mạng.
Vẫn vẹn nguyên tính thời sự của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đối với công tác cán bộ, với sự nghiệp cách mạng trong dịp đầu xuân mới.